Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Tiền Giang.
Công an tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân vụ một thiếu niên bị bắn chết trong đêm khi đang chạy xe máy trên đường.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 3, thiếu niên 15 tuổi ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Chạy xe máy chở theo bạn 14 tuổi, ngụ xã Bình Đức, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trên đường Đinh Bộ Lĩnh theo hướng từ phường 2 sang phường 1.
Khi đến cầu quay thì đã bị hai đối tượng nam đi trên xe máy sử dụng súng, hiện chưa rõ loại súng.
Một trong hai thiếu niên đã được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Và hiện lực lượng công an đang truy bắt hai đối tượng nam đã sử dụng súng trong vụ việc nói trên.
Liên quan tới vụ việc bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội tử vong do bị đóng đinh vào đầu.
Bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Là ngay khi nhập viện, bệnh nhi này đã bị tổn thương não quá nặng.
Các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thần kinh đã hội chẩn và kết luận.
Tình trạng của cháu bé không cho phép phẫu thuật, đáp ứng kém với điều trị.
Vì vậy mà sau gần 2 tháng điều trị tích cực, các bác sĩ đã cố gắng hết sức.
Nhưng cháu bé đã không thể qua khỏi.
Vào tối ngày 12 tháng 3, sau khi bé gái tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục giám định pháp y đối với nạn nhân.
Đặc biệt, sau khi giám định, cơ quan pháp y đã thu được 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong.
Của nạn nhân chứ không phải là 9 cái đinh như kết quả chụp phim của bệnh viện.
Tiếp đó vào sáng ngày 13 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục để đưa thi thể bé gái.
Tới đài hóa thân Vĩnh Hằng tại Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang được tổ chức tại quê nhà Thạch Thất.
Và trong vụ án này cho đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, tại thôn 5, Thạch Hòa, Thạch Thất.
Về hành vi giết người.
Đối tượng Huyên là nghi can đã nhiều lần đóng đinh vào đầu bé gái.
Và cũng là người tình của mẹ nạn nhân.
Tại Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện.
Triệt phá hai đường dây chuyên sản xuất dầu nhớt giả loại các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hai nhà xưởng tại kho 580 xã An Phước, huyện Long Thành.
Và phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang sản xuất dầu nhất giả, thu giữ hơn 5.000 xô can, các chai thành phẩm, các loại nhớt.
Bên ngoài bao bì mang các nhãn hiệu nổi tiếng.
Thùng phi sắt nghi là nhớt giả, 4 xe tải và nhiều tài liệu sổ sách có liên quan.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng công an cũng đã bất ngờ kiểm tra một cơ sở tái chế dầu nhất thải.
Tại một cánh đồng ở xã Bình Trung, huyện Châu Đức.
Phát hiện 9 công nhân đang đốt lò trưng cất dầu nhớt thải.
Và một xe bồn đang bơm hút dầu thành phẩm chuẩn bị trở đi tiêu thụ.
Lít dầu nhớt đã qua sử dụng, khoảng 10 lít dầu thành phẩm.
Cùng nhiều can nhựa, dụng cụ, hóa chất dùng để pha chế dầu giả đã bị thu giữ.
Công an tỉnh Phú Yên vừa nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng mua bán trái phép vũ khí quân dụng trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hữu Lợi.
Sinh năm 1996 ở phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Đang nhận bưu phẩm ở điểm.
Bán vé xe khách tại phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Kiểm tra bên trong bưu phẩm có một khẩu súng màu đen kiểu dáng quân dụng.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Hữu Lợi.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ 15 khẩu súng các loại.
viên đạn thể thao, 50 viên đạn quân dụng, 24 hộp đạn cao su và một còng số 8.
Đây là vụ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục với thông tin từ Đồng Nai.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Phú Hoàng, 58 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến vụ án, có 14 đối tượng khác trú tại tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch đã bất ngờ đột kích và bắt quả tang Nguyễn Phú Hoàng.
Sử dụng nơi ở của mình để tổ chức cho 14 đối tượng đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức bài cào ba lá, thu giữ trên chiếu bạc hơn 16 triệu đồng.
Thu trong người các đối tượng hơn 60 triệu đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt tiền cược từ 200 đến 600 nghìn đồng.
Thắng thua với người làm nhà cái Dương Thị Thu, 56 tuổi, chú tệ tỉnh Đồng Nai.
Sau đó thu nộp tiền sâu cho chủ nhà là Nguyễn Phú Hoàng.
Thưa quý vị, tệ nạn cờ bạc ma túy là một trong những nguyên nhân chính kéo theo chuỗi hệ lụy khác.
Đầu tiên phải kể đến là tín dụng đen.
Hoạt động tín dụng đen lại liên quan trực tiếp đến tội phạm bắt giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người, cưỡng đoạt tài sản gây nguy hại cho xã hội.
Chính vì vậy mà trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã và đang tập trung lực lượng.
Quyết liệt điều tra triệt xóa các đường dây, các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Hà, 47 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua điều tra các vụ án trên địa bàn, công an huyện Nhân Trạch phát hiện.
Hà có hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Hà cho ba bị hại.
Vay với tổng số tiền gần 1 tỷ 50 triệu đồng.
Với lãi suất từ 156 đến 238% một năm, thu lợi bất chính hơn 101 triệu đồng.
Ngoài ra, nhiều cá nhân trên địa bàn vay của Hà số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 134 đến 331% một năm.
Qua đó, Hà thu lợi bất chính trên 167 triệu đồng.
Nhỏ nhất là 1 triệu, lớn nhất là 70 triệu, góp theo ngày.
1 triệu thì góp ngàn trăm ngàn. Bao nhiêu ngày thì hết? 22 ngày.
Cũng tại Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Gồm Hoàng Trần Hùng, quê Hải Phòng, Phạm Thành Trung, Đỗ Tiến Biển, Ngô Doãn Lượng.
Và Ngô Mạnh Dân cùng chú tại khu phố Long Đức 1, phường Tam Phước.
Phạm Văn Thăng và Nguyễn Đức Thủy cùng chú tại xã An Phước, huyện Long Thành để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua đấu tranh, các đối tượng cho người dân vay số tiền từ 5 đến hơn 100 triệu đồng với lãi suất giao động trên 12,5% đến 60% một tháng.
Khi người vay chậm trả nợ, các đối tượng sẽ liên tục gọi điện, nhắn tin đe dọa, gây sức ép.
Chỉ tính từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay, các đối tượng trên đã cho khoảng 20 người dân vay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng. Với công tác đấu tranh tội phạm tín dụng đen thì chúng tôi trước hết chúng tôi phải tuyên truyền đến tận mọi người dân hiểu biết được các cái thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này để đề ra cái biện pháp phòng ngừa. Chúng tôi sẽ.
Rà soát lại các cái cơ sở kinh doanh hoạt động cầm đồ trên địa bàn, nhất là các cái cơ sở kinh doanh cầm đồ không có giấy phép kinh doanh, nhằm phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện sẽ lên kế hoạch và đấu tranh triệt để xóa bỏ các cái loại tội phạm này.
Hoạt động tín dụng đen làm gia tăng tỷ lệ các vụ án như cưỡng đoạt tài sản.
Cờ bạc, tệ nạn ma túy, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Do đó, để ngăn ngừa hoạt động này vươn vòi bạch tuộc, thì người dân cần báo ngay với cơ quan công an khi thấy các dấu hiệu nghi ngờ để tránh rơi vào bẫy tín dụng đen của các đối tượng. Họ tên? Họ Đọc lớn lên. Thưa quý vị.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học, luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ hội trường Bộ Công an đến công an các.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo tập trung thảo luận làm rõ sự cần thiết phải xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, phân tích, làm rõ cơ sở lý luận, yêu cầu thực tiễn đặt ra, bài học kinh nghiệm, những vấn đề trọng tâm cần được quan tâm, chú ý và phương hướng hoàn thiện dự án luật trong thời gian tới.
tỉnh thành phố trực thuộc trung ương trung tướng tiên sĩ lê quốc hùng ủy viên trung bộ đảng thứ trưởng bộ công an đến công an các tên